Tiếp tục những thông tin về vụ nổ lò hơi tại Thái Nguyên.
Cho đến sáng ngày 11, hai nạn nhân tử vong đã được đưa về tổ chức mai táng tại gia đình.
Tình trạng sức khỏe của 6 công nhân bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Đã tạm thời ổn định và có chuyển biến tốt.
Ngay sau khi tiếp cận 6 công nhân bị thương trong vụ nổ lò hơi.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Thái Nguyên đã trực tiếp thăm khám và tổ chức cấp cứu kịp thời.
Hai trường hợp nặng nhất bị gãy xương chân trái và vỡ mâm chày chân phải sẽ được điều trị tích cực.
Còn lại 4 trường hợp khác bị bỏng và chấn thương nhẹ có thể xuất viện trong vài ngày tới. Ngay trong đêm hôm qua, tức là ngay sau bị tai nạn khoảng độ 2-3 tiếng đồng hồ thì chúng tôi đã kịp thời làm.
Và chuyển đến để mổ cấp cứu và để kết hợp xương cho bệnh nhân. Thế và hiện tại đến giờ phút này thì bệnh nhân tỉnh táo, có thể ăn cháo được. Thế và cái vết thương nó thì ổn định. Tóm lại là chúng tôi cũng đã hết sức khẩn trương và tạo mọi điều kiện.
Và cũng ưu tiên cho các cái bệnh nhân đến một cách nhanh nhất và cũng được điều trị theo phương pháp tốt nhất.
Như đã thông tin trước đó, vào khoảng 14 h 20 phút ngày 10 tháng 11.
Tại khu vực sản xuất cột bê tông của công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ nổ lò hơi nghiêm trọng khiến hai người chết và sáu người bị thương.
Hai công nhân tử vong được xác định là chị.
Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1968 và anh Đặng Quang Ngọ, sinh năm 1990, đều trú tại thành phố Thái Nguyên.
Cũng trong buổi sáng ngày 11 tháng 11, tại hiện trường vụ nổ.
Cơ quan công an đã niêm phong xưởng sản xuất của công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Thái Nguyên.
Và tiến hành các công tác điều tra ban đầu.
Đoàn công tác của Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đã trực tiếp xuống đánh giá hiện trường và nắm bắt thông tin về vụ việc.
Có cái tình trạng là các cái.
Thiết bị nồi hơi và bình chịu áp lực trong một số doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đang được sử dụng với những cái việc mà các cơ sở thiết kế.
Rồi việc sử dụng tại các doanh nghiệp này thì cái việc quản lý an toàn.
Đang có những cái vi phạm rất nghiêm trọng.
Dẫn đến là cái không kiểm soát được các cái thiết bị.
Cũng như là cái yếu tố an toàn của các thiết bị đó.
Ngay cả những người quản lý.
Thiết bị tại doanh nghiệp và những người vận hành.
Thì các cái hồ sơ tiếp cận được cũng thấy là cái vấn đề về huấn luyện.
Vấn đề về kiến thức và những người quản lý đó thì nắm rất sơ sài.
Ngoài những thiệt hại về người và nhà xưởng.
Vụ nổ cũng ảnh hưởng đến khu vực dân cư xung quanh công ty.
Trong đó thiệt hại nặng nề nhất là ngôi nhà của anh Phạm Công Duật.
Ở tổ 15, phường Quang Triều.
Do lõi lò hơi nặng khoảng hơn 1 tấn bay lên cao.
và bị bắt
Rơi xuống mái nhà làm ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Cả gia đình anh đã phải sơ tán đến nhà người thân.
Nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.